Hội Hoa Xuân Thành phố Hồ Chí Minh năm Canh Tý 2020 chính thức khai mạc tại công viên Tao Đàn.
Đây cũng là Hội Hoa Xuân Tp Hcm lần thứ 40 diễn ra từ ngày 19 đến hết ngày 30 tháng 1.
Tức ngày 25 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến hết mùng 6 Tết Canh Tý.
Với hơn 4.000 hiện vật thuộc các loại hoa khác nhau.
Điểm nhấn của hội hoa xuân năm nay là các tiểu cảnh 12 con giáp, đồi cây xanh được kết bằng hoa tươi.
Thể hiện dấu ấn của các hội hoa xuân qua từng năm.
Bên cạnh đó, khu hồ dài được thiết kế những quả cầu rực rỡ, di chuyển tạo nên không gian sinh động khi ngắm hoa.
Chưa hết, gần cổng Nguyễn Thị Minh Khai là khu vườn được thiết kế các loại cây hoa, cây không khí treo ngược, tạo cảm giác mới lạ. Năm nào gia đình chúng tôi cũng lại đây.
Trang trí đẹp và mọi người đến đây đông đảo. Bông thì năm nay phong phú đa dạng, rồi cảnh trang trí đẹp mắt. Tôi đến đây là tôi thích ngay chỗ cái trung tâm của cái vòi phun nước á, thì nó trang trí đặc sắc hơn mọi chỗ khác. Còn những nơi khác thì mình thấy cũng đẹp, các bé đi chụp hình rất là nhiều. Tết 2019, Hội Hoa Xuân Thành phố Hồ Chí Minh đã đón hơn 800.000 khách tham quan.
Và năm nay, ban tổ chức dự kiến sẽ đón tiếp hơn 1 triệu khách.
Vé vào cổng Hội Hoa Xuân Tp Hcm Canh Tý 2020 vẫn giữ nguyên như năm trước là 30.000 đồng một người.
trẻ em trẻ em trẻ em trẻ em trẻ em trẻ em trẻ em

Hội Hoa Xuân Tp Hcm 2020 kéo dài từ ngày 19 tháng 1 đến hết ngày 30 tháng 1, nhằm ngày 25 tháng Chạp đến hết mùng 6 Tết Canh Tý.
Ngoài việc tham quan xem các loại hoa, tiểu cảnh, du khách còn được xem nghe các chương trình nghệ thuật.
Múa lân sư rồng và ca múa nhạc diễn ra hàng đêm.